Thành ủy Đà Nẵng vừa trao tặng 10 tỷ đồng cho Hội Nông dân thành phố để hỗ trợ Ủy ban Nhân dân huyện Hòa Vang.
Đầu tư vào sản xuất nông nghiệp công nghệ cao tại thôn Trung Nghĩa, xã Hòa Ninh với tổng số tiền gần 11 tỷ đồng.
Mới đây tại thôn Trung Nghĩa, xã Hòa Ninh, huyện Hòa Vang, Hội Nông dân thành phố Đà Nẵng phối hợp với sở ngành và địa phương.
Tổ chức lễ xuống giống dưa lưới thuộc mô hình sản xuất rau củ quả ứng dụng công nghệ cao với tổng kinh phí đầu tư gần 11 tỷ đồng.
Mô hình được thực hiện trong 3 năm, từ năm 2019 đến năm 2020.
Riêng trong năm nay, tiến hành đầu tư 2,86 tỷ đồng để xây dựng 3 nhà kính có tổng diện tích hơn 3.000 m2.
Cùng hệ thống tưới, quạt thông gió, thoát nước, cấp điện, giống và 50% kinh phí mua vật tư để sản xuất.
Trong hai năm 2020 và 2021 sẽ đầu tư thêm 6 nhà kính với tổng diện tích hơn 6.300 m.